Tài xế Minh không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên. Hiện toàn bộ số hàng hóa đã bị lập biên bản, niêm phong, tạm giữ để tiếp tục xác minh và làm rõ.
Thưa quý vị, lại có thêm một nạn nhân bị mất tiền khi mà mua hàng qua mạng xã hội. Đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật là Nguyễn Bảo Quân đã nhanh chóng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào lúc 0 giờ ngày 6 tháng 6, anh Hoàng Công Phúc trú tại tỉnh Hải Dương lái xe đầu kéo đi từ Bắc vào Nam, phát hiện hộp đen trên xe bị mất, lúc này anh Phúc đã dùng tài khoản Facebook lên mạng xã hội tìm mua.
Dưới phần bình luận, Quân đã để lại số điện thoại chào bán. Ngay sau đó anh Phúc liên hệ Quân để hỏi mua hộp đen với giá 12 triệu đồng. Quân yêu cầu đặt cọc trước 6 triệu. Anh Phúc đã chuyển tiền nhưng đến thời gian hẹn lắp hộp đen, Quân không đến theo thỏa thuận.
Sau nhiều lần liên lạc, Quân yêu cầu anh Phúc chuyển thêm 6 triệu để Quân đến lắp hộp đen, nhưng anh Phúc không đồng ý và trình báo với cơ quan công an.
Liên quan đến đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc trên hệ thống game bài đổi thưởng rigvip_tip.club xảy ra tại các tỉnh thành phố, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa khởi tố 7 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Các bị can bị khởi tố gồm Phạm Thanh Tú.
Hoàng Quang Lịch.
Trú tại thành phố Đồng Hới về tội tổ chức đánh bạc.
Lưu Minh Đức.
Trương Minh Hóa.
Nguyễn Công Trung.
Lê Văn Mẫn và Trần Văn Huynh cùng chú tại thành phố Đồng Hới.
Từ năm 2015 đến tháng 8 năm hai nghìn mười chín.
Tú và Lịch thông qua hệ thống game bài đổi thưởng rigvip gạch chéo tip club làm đại lý cấp 2 để mua bán điểm rick.
Sau đó bán lại cho các đối tượng khác đánh bạc trái phép, hưởng tiền tranh lệch.
Từ tài liệu điều tra cho thấy.
Từ khi bắt đầu làm đại lý cấp 2 cho đến khi hệ thống game bài bị đánh sập.
Tổng số tiền thanh toán đánh bạc của hai đại lý là khoảng trên 50 tỷ đồng.
Sáng nay ngày 6 tháng 7.
Tổng cục Thống kê họp báo công bố tình hình lao động việc làm quý 2 và 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, trong quý 2, thu nhập bình quân tháng của người lao động quý 2 là 6,6 triệu đồng.
Tăng 206 đồng so với quý trước và tăng 542 đồng so với cùng kỳ năm trước.
Thu nhập bình quân tháng của lao động nam cao gấp 1,34 lần thu nhập bình quân tháng của lao động nữ.
Bảy triệu đồng so với 5,6 triệu đồng.
Thu nhập bình quân của lao động ở khu vực thành thị cao gấp 1,38 lần khu vực nông thôn.
8 triệu đồng so với 5,8 triệu đồng.
So với cùng kỳ năm 2020 khi.
vào năm hai nghìn hai mươi khi dịch covid mười chín bùng phát tại việt nam thu nhập bình quân của người lao động tăng mười chín bảy
Tương ứng tăng gần 1,1 triệu đồng.
Đây chính là dấu hiệu chứng tỏ nền kinh tế Việt Nam đang tăng trưởng tích cực và mạnh mẽ.
Sáng nay, Chi cục trưởng Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Kon Tum cho biết.
Trung tâm Bảo vệ Thực vật miền Trung thuộc Cục Bảo vệ Thực vật đã có kết quả giám định.
Bước đầu với nguyên nhân sâm Ngọc Linh chết.
Theo đó, kết quả giám định của Trung tâm Bảo vệ Thực vật miền Trung với lá sâm ngọc linh của cây bị bệnh.
Ở xã Ngọc Linh và Măng Ri, huyện Tu Mờ Rông đều phát hiện nấm Bucini sp trên mẫu củ sâm Ngọc Linh thu tại xã Ngọc Linh.
Phát hiện nấm Rhizotonia sp.
Ngoài ra thì trong mẫu đất thu tại xã Ngọc Linh có tuyến trùng ký sinh thực vật.
Mẫu còn lại tại xã Mangri không có tuyến trùng gây hại.
Từ kết quả giám định ban đầu của Trung tâm Bảo vệ.
Thực vật miền Trung, Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Kon Tum khuyến cáo các địa phương.
Tiếp tục triển khai các giải pháp phòng và trừ sinh vật gây hại trên cây sâm Ngọc Linh.
Cụ thể, người dân cần phải thường xuyên kiểm tra vườn nhằm phát hiện sớm các đối tượng sinh vật gây hại.
Và chủ động phòng trừ bệnh sớm.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Quốc hội nhất trí giảm thuế bảo vệ môi trường về mức sàn trong biểu khung thuế suất như đề nghị của chính phủ.
Cụ thể, xăng trừ ethanol giảm từ 2.000 đồng một lít xuống mức sàn 1.000 đồng một lít.
Nhiên liệu bay giảm từ 1.500 đồng một lít xuống mức sàn 1.000 đồng một lít.
Dầu diesel giảm từ 1.000 đồng một lít xuống mức sàn 500 đồng một lít.
Dầu ma rút, dầu nhờn, mỡ nhờn giảm từ 1.000 đồng một lít xuống mức sàn 300 đồng một lít.
Dầu hỏa giữ mức thuế 300 đồng một lít.
Đây là mức giảm kịch khung mà Ủy ban Thường vụ Quốc hội có thẩm quyền quyết định theo sự ủy quyền của Quốc hội.
Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội yêu cầu các cơ sở đào tạo phải áp dụng và niêm yết công khai mức học phí tại khu vực tuyển sinh.
Thu phí theo đúng hướng dẫn về cơ chế quản lý tài chính đào tạo lái xe cơ giới đường bộ, không được tùy tiện tăng học phí gây mất ổn định.
Đồng thời các cơ sở đào tạo lái xe ô tô trên địa bàn thành phố tập trung nguồn lực để bổ sung cơ sở vật chất.
Hoàn thiện các hạng mục lắp đặt, trang thiết bị phục vụ đào tạo lái xe đáp ứng lộ trình đã được Bộ Giao thông Vận tải quy định.
Thời gian qua, việc thu hoạch tiêu thụ vải thiều tại Bắc Giang diễn ra khá thuận lợi.
Sở Công Thương tỉnh Bắc Giang cho biết, tính đến hết ngày 3 tháng 7, toàn tỉnh đã tiêu thụ được hơn 120.000 tấn vải thiều.
Trong đó có gần 52.000 tấn vải sớm, còn lại là chính vụ.
Sản lượng vải của huyện Lục Ngạn, Bắc Giang tính đến ngày 4 tháng 7 đã tiêu thụ được 58.

Thưa quý vị, giả danh cơ quan công an để gọi điện đe dọa, yêu cầu chuyển tiền, kêu gọi đầu tư trực tuyến.
Cho vay online qua mạng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các thủ đoạn này không phải là mới, tuy nhiên vẫn có rất nhiều người bị mắc bẫy.
Công an thị xã Phú Mỹ và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa khởi tố một đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đơn trình báo của một nạn nhân trú tại Phú Mỹ về việc bị đối tượng không rõ lai lịch lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức cho vay tiền qua mạng.
Cơ quan cảnh sát điều tra thị xã Phú Mỹ đã bắt giữ đối tượng Võ Minh Thành, sinh năm 1994, trú tại tỉnh Bình Phước, thủ phạm gây ra vụ lừa đảo.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thành, cơ quan công an thu giữ nhiều sổ sách, thẻ sim điện thoại, máy vi tính, điện thoại di động, thẻ ngân hàng có liên quan đến hoạt động cho vay tiền online. Không.
Không có ai mà vay được hết, cho dù vay được cũng là lừa đảo, kể cả một 200 ngàn thì cũng lừa.
Nếu như mà cái người vay tiền mà lên mạng mà vay tiền thì cái người đó ví dụ như mà họ vay số tiền nhiều á, nếu mà 1, 2 triệu thì em không nói.
1-2 triệu vẫn bị lừa, giống như là nếu mà chị vay 1-2 triệu á thì một tuần sau chị phải trả 2-3 triệu, 3-4 triệu, gấp đôi số tiền đó mới được vay ạ.
Thành khai trước đó tham gia một nhóm cho vay tiền trên mạng và được hướng dẫn cách thức hoạt động để lừa đảo.
Tháng 1 năm 2022, Thành sử dụng tài khoản Facebook có tên Nguyễn Minh Thắng đăng bài có nội dung công ty cầm đồ Toàn Phát cho vay tiền nhanh.
Khi nạn nhân có nhu cầu vay 1 tỷ đồng, Thành đã lập hợp đồng giả chụp gửi cho nạn nhân, rồi yêu cầu nạn nhân chuyển trước cho Thành một khoản tiền để trả phí bảo hiểm khoản vay và phí giải ngân.
Từ tháng 1 đến tháng 3 năm 2022, Thành đã nhiều lần yêu cầu nạn nhân chuyển tổng số tiền 2 tỷ 500 nghìn đồng, dù khoản tiền ban đầu nạn nhân muốn vay chỉ 1 tỷ đồng.
Nói chung là lúc đầu ấy.
Thì mình cũng không biết, tại vì mình chưa va chạm đến cái thế giới đấy bao giờ cả, chưa vay bao giờ luôn, cũng chưa tìm hiểu.
Xong thì vào thì thấy nó như thế, mình nghĩ cũng lúc đầu cũng tin nó, xong sau sau thì là cũng xong sau thì mình có nghi ngờ những cái số tiền mình đã nộp vào rồi, mình cũng lo, mình cũng sợ mất á.
Nên là lại cố gắng để nộp làm sao để lấy được cái số tiền đó ra để trả cho người thân.
Lúc đấy nó bị rối lắm rồi, vì khi mình đã bị mất số tiền đấy rồi mình rất là rối, gần như là khủng hoảng.
Nên là khi nó nói là mình cứ thế.
Mình làm theo, giống như là một cái nó kiểu như thôi miên mình ấy, dạng như thế.
Cứ thế mình làm theo, nó nói như nào là mình làm theo.
Kể cả mình đi vay nóng bên ngoài, mình phải đi vay nóng luôn để mình nộp cho nó, nóng góp ngày để nộp cho nó luôn.
Khi xảy ra rồi, tức là khi đã mất tiền rồi thì mới phát hiện ra là mình bị lừa.
Lúc đấy mới đến cơ quan trình báo thì nó là muộn, tại vì là tiền vào tài khoản của các đối tượng này.
Thì bây giờ dịch vụ internet banking thì chỉ còn 1 đến 2 phút sau là đi các tài khoản khác.
Và tất cả các vụ việc điều tra thì đều là không dừng lại ở một tài khoản nhận.
Mà nó sẽ chuyển lòng vòng, chia nhỏ tiền ra chuyển lòng vòng để gì? Đánh lạc hướng.
Với tổng số tiền 2,5 tỷ lừa đảo chiếm đoạt được, Thành đã được nhận 400 triệu đồng.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Võ Minh Thành về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vâng, việc vay tiền trên thực tế dù là vay của ngân hàng hay là của người quen.
Thì đều phải có giấy tờ tùy thân, có tài sản thế chấp hoặc phải có mối quan hệ đủ uy tín và có chứng minh sự thỏa thuận giữa hai bên.
Còn vay tiền trên mạng thì chỉ cần thông qua việc chụp ảnh giấy chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân thì chỉ có thể là hoạt động lừa đảo.
Thông qua phóng sự trên thì chúng tôi một lần nữa muốn nhấn mạnh đến mọi người dân.
Tuyệt đối không nhẹ dạ cả tin nghe theo những lời rụ rỗ trên mạng xã hội để chịu hậu quả tiền mất tật mang.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.